Cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo, đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế, liên chức vụ, tham nhũng, nhất là các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, theo dõi, chỉ đạo. Đồng thời, toàn lực lượng công an cũng đã đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất cấp quản lý căn cước công dân. Qua đó đã xuất hiện nhiều gương điển hình, nhiều hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an được các tầng lớp nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận biểu dương tinh thần nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương trong tháng qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có nhiều diễn biến nhanh, phức tạp, tình hình dịch bệnh COVID-19 tiềm ẩn nhiều nguy cơ, tình hình tội phạm hình sự đặt ra nhiều thách thức, tác động ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự.
Tháng 5 năm 2021 cũng là tháng diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng của đất nước. Do đó, công an các đơn vị địa phương cần tăng cường nắm chắc tình hình, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một cũng là tháng diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng của đất nước do đó công an các đơn vị địa phương cần tăng cường nắm chắc tình hình bảo vệ tuyệt đối an các sự kiện chính trị văn hóa xã hội quan trọng của đất nước

Tính. Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban Chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định bản chất của vấn đề truy vết chính là xác định được nguồn lây nhiễm của ca bệnh, xác định những người có yếu tố nguy cơ về lây nhiễm dịch COVID-19.
Kể từ đó đưa ra biện pháp cách ly y tế triệt để. Thực tiễn cho thấy, thời gian qua, các địa phương khi có các ca dương tính ngoài cộng đồng đều đã triển khai truy vết rất hiệu quả.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế đánh giá rất cao vai trò nòng cốt của lực lượng công an ở tất cả các tuyến trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe các đồng chí báo cáo viên, chuyên gia của Bộ Y tế chia sẻ, cập nhật, phổ biến, bổ sung những kiến thức, kỹ năng chuyên môn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 nói chung và đặc biệt là công tác truy vết người tiếp xúc với người có xét nghiệm dương tính nói riêng.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn gửi lời cảm ơn và mong muốn.
Thời gian tới, lực lượng công an và lực lượng y tế các cấp sẽ tiếp tục phối hợp tốt hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Cục Y tế Bộ Công an tiếp thu ý kiến tại hội nghị tập huấn.
Đối với công an các địa phương, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu cán bộ chiến sĩ tuyệt đối không được lơ là.
Chủ quan trong công tác phòng chống dịch bệnh, tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với điều kiện mới.
đối với công an các địa phương thứ trưởng nguyễn văn sơn yêu cầu cán bộ chiến sĩ tuyệt đối không được lơ là

Cũng như đến ngày bầu cử Quốc hội 23 tháng 5 tới đây.
Tôi đề nghị là.
Công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Ban Bí thư.
Ngày 27 tháng 4 vừa rồi, Ban Bí thư cũng có một công điện gửi cho các bộ ban ngành.
Các địa phương, các cấp ủy thực hiện nghiêm túc cái tinh thần chỉ đạo này.
Để chúng ta thực hiện vừa nó mục tiêu kép.
Nhưng mà những cái sự kiện chính trị hết sức quan trọng thời gian tới.
Cũng phải bảo đảm cái thành công ở mức cao nhất.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng, kiểm soát chặt chẽ.
Việc xuất nhập cảnh qua tuyến biên giới, cửa khẩu, đường mòn lối mở.
Kịp thời phát hiện, xác minh, điều tra làm rõ.
Xử lý nghiêm theo pháp luật.
Các trường hợp nhập cảnh trái phép, các hành vi môi giới.
Tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 46 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Trong các ngày 28 và 29 tháng 4, đoàn công tác của Bộ Công an.
Do Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và trao nhà đồng đội.
Cho 5 gia đình nguyên là cán bộ đại đội cảnh sát cơ động đặc biệt.
Công an tỉnh Minh Hải, nay là tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu.
Tham gia chuyên án CM12 hiện đã nghỉ hưu xuất ngũ.
Gặp nhiều khó khăn đang sinh sống tại hai tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu.
Đoàn công tác của lãnh đạo Bộ Công an đã đến thăm và trao nhà đồng đội.
Cho gia đình đồng chí Đặng Văn Huynh, hiện trú tại ấp 9.
Xã Nguyễn Phích, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau và đồng chí Lê Văn Trạng.
Trú tại ấp Công nghiệp B, xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tại tỉnh Bạc Liêu, đồng chí Thứ trưởng cùng đoàn công tác đã thăm.
Và trao nhà đồng đội cho đồng chí Nguyễn Thành Tâm, chú ấp 19.
Xã Phong Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu và đồng chí Đoàn Hồng Mận.
Chú khóm 3, phường 1, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới nhấn mạnh những căn nhà đồng đội được trao tặng.
Thể hiện tình cảm, trách nhiệm, sự quan tâm chia sẻ của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an dành cho gia đình đồng chí tham gia chuyên án CM 12 đang gặp khó khăn về nhà ở.
Đại diện các gia đình bày tỏ sự cảm ơn, đồng thời hứa sẽ tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Tham gia tích cực phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc tại nơi cư trú.
Tích cực lao động, tăng gia sản xuất, phát triển kinh tế gia đình, ổn định cuộc sống.
Trong chuyến công tác lần này, đồng chí Thứ trưởng Lê Tấn Tới cũng đã đến thăm và tặng quà đồng chí Mai Văn Trải.
Nguyên trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Minh Hải.
Thăm gia đình và thắp hương đồng chí Nguyễn Tường Vân, nguyên trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Minh Hải.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân chủ trì tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Xây dựng hình ảnh người công an xã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận về tình hình triển khai lực lượng công an xã trên cả nước hiện nay.
Đưa ra những đánh giá về vai trò, tầm ảnh hưởng của hình ảnh người công an xã tại địa phương.
Những thuận lợi, khó khăn, điểm tích cực, mặt hạn chế trong quá trình xây dựng hình ảnh người công an xã.
Từ đó đưa ra các giải pháp, kiến nghị, đề xuất để tiếp tục củng cố, phát huy những ưu điểm.
Và khắc phục những mặt hạn chế nhằm xây dựng hình ảnh đẹp về người công an xã.
Kết quả của hội thảo sẽ là nguồn tài liệu tham khảo quan trọng, ý nghĩa cho công tác xây dựng lực lượng.
Là cơ sở để xây dựng bộ công cụ với các tiêu chí cụ thể để đánh giá đúng vai trò của lực lượng công an xã.
Từ đó có thể tham mưu đề xuất với lãnh đạo Bộ Công an trong quá trình xây dựng đề án công an xã thị trấn chính quy của Bộ Công an.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Hậu cần và Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị học tập quán triệt nội dung văn kiện Đại hội 13 của Đảng trong hai đảng bộ.
Phát biểu khai mạc hội nghị, lãnh đạo Cục Hậu cần Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc học tập quán triệt có ý nghĩa rất quan trọng nhằm giúp cán bộ đảng viên nắm vững những nội dung cốt lõi.
Những điểm mới trong các văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trên cơ sở đó, tạo sự chuyển biến rõ nét về nhận thức, thống nhất ý chí và hành động trong toàn đảng bộ của hai đơn vị.
Góp phần xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Ngăn chặn đẩy lùi suy thoái về đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tại hội nghị, tiến sĩ Đoàn Văn Báu, Vụ trưởng Vụ Lý luận Chính trị, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã trực tiếp truyền đạt một số nội dung cơ bản của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Như báo cáo chính trị, báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Mười một hai nghìn hai mươi, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm hai nghìn hai mươi một.
Báo cáo kết quả công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng khóa 12.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.